Nhận được tin báo tại quán nước quen quốc lộ 5A địa phận huyện Văn Lâm đã phát hiện một phụ nữ tử vong.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Hưng Yên ngay lập tức đã vào cuộc điều tra và nhanh chóng bắt giữ được hung thủ gây ra vụ án.
Đối tượng gây án được xác định là Nông Văn Nhàn, 33 tuổi, là đối tượng nghiện ma túy.
Nhàn bị bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan công an, Nhàn khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Vào tối ngày 10 tháng 6, Nhàn đã lẻn vào quán nước ven đường của nạn nhân tên Nguyễn Thị Nga, 43 tuổi.
Tại đây, Nhàn giả vờ mua nước rồi lợi dụng lúc chị Nga đang lấy tiền thừa trả lại.
Nhàn đã bất ngờ lao đến dùng tay xiết cổ khiến nạn nhân bất động hoàn toàn.
Nhàn đã lấy đi của nạn nhân một điện thoại di động, một đôi khuyên tai bằng kim loại màu vàng và số tiền hơn 2 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và quyết định tạm giữ đối với Nhàn về hành vi giết người cướp tài sản.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được, Ủy ban nhân dân xã Hòa Hiệp, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vừa bàn giao 3 công dân là 3 con tin.
Bị các đối tượng khống chế bắt cóc trong vụ tấn công hai trụ sở UBND xã Yatio và Ia Cơ Tu vào rạng sáng ngày 11 tháng 6.
Những công dân được giải cứu gồm Y Ưng Bơ Krong, 18 tuổi.
Điểu Nguyên, 32 tuổi.
Và Y Dũng Bơ Crong, 19 tuổi, cùng chú tại xã Hòa Hiệp.
Trước đó vào rạng sáng ngày 11 tháng 6, một nhóm người dùng súng tấn công vào trụ sở hai xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tu.
Khiến một số cán bộ chiến sĩ công an hy sinh và bị thương.
Nhóm nghi phạm còn sát hại ba người dân rồi xông vào lán trại công nhân tại một công trình ở gần trụ sở xã Yakatu.
Tại đây, nhóm đối tượng đã dùng súng đe dọa, uy hiếp và bắt ba công dân làm con tin.
Sau đó nhóm này đập phá điện thoại và yêu cầu cả.
Ba con tin điều khiển xe máy để đi theo chúng.
Khi tiến hành truy quét các nghi phạm gây ra vụ việc, lực lượng công an lần lượt giải cứu các con tin.
Trong đó có hai con tin được giải cứu ngay trong chiều ngày 11 tháng 6 và được bàn giao về trước.
Đến đêm ngày 14 tháng 6, con tin thứ ba được giải cứu và bàn giao về địa phương.
Thưa quý vị, sau những sự xáo trộn do những kẻ gây rối manh động liều lĩnh gây ra.
Cho đến thời điểm này thì buôn làng Tây Nguyên cũng đã dần trở lại với nhịp sống thường nhật.
Tuy nhiên trên mạng xã hội, không ít kẻ có tư tưởng đối nghịch phản động lại vẫn tiếp tục lèo lái.
Trắng trợn xuyên tạc, vu khống, bóp méo bản chất sự việc khiến dư luận hết sức bức xúc.
Chỉ ít tiếng đồng hồ sau khi xảy ra vụ việc.
Trên mạng xã hội, những thông tin suy diễn đã xuất hiện và nhanh chóng được lan truyền. Ý kiến cho rằng vụ bạo động ở Đắk Lắk có nguyên nhân gốc rễ là xung đột văn hóa, ngược
Vẫn là rút tít giật gân.
Cắt ghép hình ảnh, bình luận khiếm nhã với thái độ có phần hả hê. Lên tiếng phủ nhận sự can dự của họ vào cuộc tấn công.
Kèm theo đó là những ngôn từ kích động, trắng trợn xuyên tạc, bóp méo sự thật, cố tình bẻ lái, đổ lỗi cho chính quyền. Bị xử phạt hành chính vì các bình luận trên Phây búc chứa thông tin bị nói là bịa đặt liên quan đến. Thì ngay sau khi cái sự việc xảy ra thì trên không gian mạng cũng đã xuất hiện rất nhiều cái thông tin không chính xác về cái vụ việc, và những cái thông tin này nó sẽ gây nhiễu loạn cái thông tin trên mạng và nó hoang mang trong quần chúng nhân dân. Thì có thể nói là rất nhiều người cũng đã chia sẻ tán phát những cái thông tin.
Và chưa được cơ quan chức năng kết luận.
Một phần là do họ hiếu kỳ, một phần là chia sẻ theo cái trào lưu khi mà xảy ra các cái vụ việc phức tạp mà được dư luận quan tâm.
Đồng thời nó cũng có nhiều người vì cái mục đích cá nhân như là câu view rồi là câu like hoặc là có cái mục đích chống chính quyền.
Không hiểu bản chất sự việc, cùng với dễ dãi trong tiếp nhận, chia sẻ thông tin.
Những người lan truyền trên mạng xã hội có thể vô tình tiếp tay.

Sự việc còn đang được làm sáng tỏ thì sự thiếu trách nhiệm của một số người đã phải nhận kết cục thích đáng.
Liên tiếp trong những ngày qua, lực lượng công an xử phạt hành chính từ 5,5 đến 7,5 triệu đồng.
Nhiều trường hợp đăng tải thông tin sai lệch về vụ việc gây ảnh hưởng xấu trong dư luận.
Những đối tượng này nhiều khi chỉ nhận thức đơn giản là nếu đưa sai như thế bị phát hiện thì cùng lắm là phạt đến 7,5 triệu đồng.
Sau khi đọc lại thì em có những cái nhận định và thấy rằng nó là những thông tin sai trái.
Theo em thì chúng mình không nên bình luận hoặc là chia sẻ những cái thông tin đấy, bởi vì nó khá là ảnh hưởng tiêu cực đến những người khác và lan truyền sai sự thật.
Một chuyên án ma túy lớn vừa được các lực lượng thuộc công an tỉnh Lào Cai triệt phá thành công, bắt giữ một đối tượng và tang vật thu giữ là hơn 3,3 kg.